hãy là một cư dân mạng thông thái không tham gia vào hoạt động tín dụng đen
chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn về vấn đề này trên fanpage của truyền hình công an nhân dân
Hành vi vi phạm pháp luật để nâng cao ý thức của người dân trong việc chủ động phòng ngừa, không tham gia vào hoạt động tín dụng đen và cần kịp thời báo ngay cho cơ quan công an để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Hãy là một cư dân mạng thông thái, không tham gia vào hoạt động tín dụng đen. Chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn về vấn đề này trên fanpage của truyền hình Công.